Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 4 những ngày vừa qua, mưa lớn đã khiến cho nhiều địa phương chịu thiệt hại lớn về tài sản và các công trình giao thông, trường học.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân.
Mưa lớn kéo dài đã gây ngập úng tại nhiều địa phương, trong đó huyện Bắc Quang bị ngập úng hơn 50 ha cam, 20 ha lúa và nhiều diện tích cây ăn quả khác.
Sạt lở đất đá một số tuyến đường cầu dân sinh của huyện Quang Bình, làm sập tường nhà ba hộ dân tại huyện Đồng Văn.
Và sạt lở tại nhiều điểm trên tuyến đường thuộc quốc lộ 4C Hà Giang Đồng Văn gây ách tắc giao thông.
Tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo di chuyển khẩn cấp 31 trên 95 hộ dân sinh sống tại nơi có nguy cơ sạt lở cao.
Huy động lực lượng 4 tại chỗ xuống cơ sở khắc phục hậu quả thiên tai.
Ước tính bão số 4 đã gây thiệt hại cho Hà Giang 7,9 tỷ đồng.
Tại Phú Thọ những ngày qua, mưa lớn kéo dài khiến mực nước sông lên cao, khiến nhiều hộ dân rơi vào tình trạng ngập úng.
Hiện tại các lực lượng chức năng đã triển khai về giúp dân khắc phục hậu quả do cơn bão gây ra, nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Mặc dù nước trên các sông đang rút nhưng do ảnh hưởng của mưa bão, nhà máy thủy điện Mã Đỗ Sơn tại Trung Quốc xả lũ.
Vì vậy mực nước sông Hồng dự kiến sẽ tiếp tục dâng cao.
Các địa phương cần chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị, nhân lực, vật lực, có lực lượng thường trực.
Bảo đảm ứng cứu khi xảy ra sự cố theo phương châm 4 tại chỗ.
Mưa lớn trong hai ngày 18 và 19 đã gây ngập úng nhiều nơi ở Yên Bái.
Ngay sau khi nước sông Hồng rút, người dân và các lực lượng vũ trang như công an, bộ đội, lực lượng dân quân tự vệ.
Các địa phương tiến hành giúp dân khắc phục hậu quả, bảo đảm vệ sinh môi trường, ổn định cuộc sống.
Đến thời điểm hiện tại, mực nước sông Hồng tại Yên Bái đã xuống 32 m, ở dưới mức báo động 3.
Tuy nhiên, dự báo mưa lớn do ảnh hưởng của bão số 4 sẽ có thể làm mực nước lên trở lại.
Mưa lớn kéo dài những ngày qua.
Cộng với di chấn của những trận động đất liên tiếp diễn ra trong thời gian gần đây tại tỉnh Sơn La.
Khiến cho một số khu vực dân cư bị ảnh hưởng.
Tại bản Sang, xã Mường Bú, huyện Sơn La, 19 hộ phải di rời khẩn cấp khỏi vùng sạt trượt.
Để bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho các hộ dân.
Xã Mường Bú đã huy động lực lượng dân quân, đoàn viên thanh niên, phụ nữ và vận động bà con dân bản.
Cùng giúp các gia đình phải di rời khẩn cấp, di chuyển tài sản đến nơi an toàn.